Robot tự động hóa hay trí tuệ nhân tạo, những ứng dụng từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Thực sự có lấy đi việc làm của con người hay không?
Năm 2019 là năm Việt Nam có thêm những bước tiến rõ ràng trong việc ứng phó với cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đó là những vấn đề như nâng cao kỹ năng lao động, cải thiện thể chế, chính sách bảo đảm hài hòa.
Trong công cuộc chuyển dịch cơ cấu lao động.
Lần đầu tiên, 27 nghề tương lai được giới thiệu tại cuộc thi tay nghề thế giới năm 2015.
Với nhà máy số, trang trại số, công nghệ laser, công nghệ đảo ngược.
Cho thấy dự báo của thế giới đối với thị trường lao động.
Và theo tính toán, trong 10 đến 15 năm tới, tác động của cách mạng công nghiệp 4.
Sẽ khiến 1/3 công việc hiện tại bị thay đổi.
Khoảng 40% lao động toàn cầu sẽ không có kỹ năng phù hợp với công việc của mình.
Khi robot thay thế con người.
Tuy nhiên, theo ý kiến của các chuyên gia, các nhà hoạch định chính sách.
Thì cách mạng 4.0 không làm mất đi việc làm mà mở ra cánh cửa mới.
Động trong thị trường lao động. Tức là nó sẽ tạo ra hai cái bức tranh. Một là cái năng suất lao động thấp với công nghệ thấp. Và nó sẽ có một cái thị trường là với năng suất lao động cao và công nghệ cao. Tại Việt Nam, những nghề như dệt may, da giày, những nghề thâm dụng nhiều lao động sẽ bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Tuy nhiên, tại Diễn đàn Quốc gia nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam.
Người đứng đầu chính phủ đã bày tỏ quan điểm.
Điện tử hóa hay là công nghiệp 4.0 họ đi trước chúng ta như thế.
Mà vẫn rất thiếu lao động.
Chứ không phải nói là vì cuộc cách mạng 4.0 mà chúng ta dư thừa lao động.
Mặc dầu robot thì đang vào rất lớn nhưng mà có kỹ năng thì lao động vẫn không bao giờ thừa cả.
Ứng dụng tự động hóa sẽ tạo ra những việc làm mới.
Những việc làm mà có thể chưa từng có ở quá khứ và hiện tại.
Nghị quyết số 52 của Bộ Chính trị ban hành tháng 9 năm 2019 cũng chỉ rõ.
Việt Nam cần phải chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Trong đó tập trung vào các giải pháp phát triển khoa học công nghệ.
Tập trung vào đào tạo nghề, nâng cao chất lượng lao động.
Đặc biệt nhóm ngành lao động có kỹ năng và trình độ cao.
Đồng thời nâng cao kỹ năng lao động cho lực lượng lao động cũ.
Điều này sẽ giúp cho Việt Nam tránh được cuộc khủng hoảng thất nghiệp trong tương lai.